Thưa quý vị, trong năm 2023, du lịch Việt Nam đặt ra mục tiêu đón 110 triệu lượt khách du lịch.
Trong đó thì khoảng 8 triệu lượt khách quốc tế, khoảng 102 triệu lượt khách du lịch nội địa.
Tổng thu từ khách du lịch khoảng 650 tỷ đồng.
Và để đạt được mục tiêu này thì vai trò của hàng không là rất lớn.
Bởi du lịch và hàng không có mối quan hệ chặt chẽ, không thể tách rời.
Tại hội thảo đầu tiên do Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch phối hợp với Tổng cục Du lịch Việt Nam tổ chức.
Sau chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại hội nghị thúc đẩy thu hút khách du lịch quốc tế vào Việt Nam.
Diễn ra tại Đà Nẵng vào chiều ngày 27 tháng 12 với chủ đề Hợp tác hàng không du lịch, kết nối điểm đến toàn cầu.
Các ý kiến đã cho rằng thời gian tới, du lịch và hàng không phải tăng cường hợp tác chặt chẽ.
Hiệu quả hơn nữa để thúc đẩy du lịch phát triển.
Trong đó thì đẩy mạnh hợp tác phát triển sản phẩm du lịch, xúc tiến quảng bá du lịch.
Ứng dụng khoa học công nghệ trong phát triển hàng không du lịch, hỗ trợ doanh nghiệp du lịch và hàng không.
Phát triển cơ sở vật chất, hạ tầng, nguồn nhân lực.
Các đại biểu cũng đã đưa ra dự báo cơ hội và thách thức, đề xuất giải pháp nâng cao năng lực cạnh tranh của hàng không trong nước.
Nhằm thúc đẩy phát triển du lịch nền kinh tế nói chung.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết, đơn vị này vừa bắt giữ hai đối tượng là Vũ Văn Đường và Chu Văn Hải.
Đều trú tại Diễn Châu, Nghệ An để điều tra và làm rõ về hành vi mua bán các loại hàng hóa, thực phẩm có dấu hiệu làm giả các thương hiệu nổi tiếng.
Theo đó thì qua kiểm tra xe ô tô tải do hai đối tượng trên điều khiển, khi các đối tượng đang chuẩn bị giao hàng cho một tiệm tạp hóa ven đường.
Cơ quan công an đã phát hiện hơn 500 kg hàng hóa, thực phẩm có dấu hiệu làm giả các thương hiệu như bột giặt Omo, hạt nêm Knorr, bột ngọt Ajinomoto.
Tại cơ quan điều tra các đối tượng khai nhận đã mua.
Các loại hàng giả trên tại Đồng Nai, sau đó thì vận chuyển vào Lâm Đồng để tiêu thụ.
Lực lượng công an đã tạm giữ xe ô tô tải và toàn bộ hàng hóa không rõ nguồn gốc trên để tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý theo quy định.
Mới đây, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, chức vụ và buôn lậu công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vừa kiểm tra và thu giữ hơn 670 điếu thuốc lá điện tử các loại.
Theo đó, tại khu vực trung cư BIM thuộc phường Hùng Thắng, thành phố Hạ Long.
Tỉnh Quảng Ninh. Công an tp Hạ Long tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 14A 31722 do Đoàn Đức Trung.
Trú tại phường Hà Lầm, thành phố Hạ Long điều khiển, đã phát hiện trên xe có 670 điếu thuốc lá điện tử các loại.
Và tại thời điểm đó thì Trung không xuất trình được hóa đơn chứng từ của số hàng hóa trên.
Qua khai thác ban đầu được biết, số thuốc lá điện tử trên trị giá khoảng 30 triệu đồng.
Được Trung thu mua trôi nổi của những người không quen biết trên mạng xã hội Zalo, Facebook để bán kiếm lời.

Lực lượng công an đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Quảng Nam.
Vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Minh Ngọc.
Trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng về hành vi trốn thuế.
Ngọc là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ sản xuất An Phú Tín.
Địa chỉ tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Từ tháng 10 năm 2019 đến tháng 12 năm 2021, Ngọc đã ký hợp đồng gia công may mặc.
Với một số công ty trong và ngoài địa bàn tỉnh Quảng Nam đã gia công và xuất các hóa đơn giá trị gia tăng.
Bị cưỡng chế không đúng quy định và không kê khai thuế khi hoạt động gia công hàng hóa.
Tổng số tiền trốn thuế là hơn 1,6 tỷ đồng.
Thưa quý vị, tăng độ phủ sóng của mình bằng những video có nội dung nhảm nhí và độc hại.
Bất chấp nhận được các hợp đồng quảng cáo và các sản phẩm không rõ nguồn.
Gốc, kém chất lượng. Đó là cách mà một số nhà sáng tạo nội dung thực hiện để kiếm được hàng triệu đồng mỗi ngày.
Và người tiêu dùng cần phải làm gì để bảo vệ quyền lợi hợp pháp của bản thân?
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Anh Đạt ở quận Đống Đa, Hà Nội có những trải nghiệm chẳng mấy dễ chịu từ việc mua hàng theo lời của thần tượng trên TikTok.
Khi bóc sản phẩm ra thì anh cảm thấy không ưng ý và muốn đổi trả sản phẩm.
Khi đó, anh mới mở mạng ra để xem lại thông tin người bán nhưng lại không tìm được đoạn video đã xem trước đó.
Khi mình nhận được hàng thì hàng không đúng với quảng cáo thì muốn khiếu nại rất là khó.
Không biết có phải là do các shop trả tiền cho những reviewer để quảng cáo cho mặt hàng của mình hay không.
Vì mục đích làm kinh tế thì cũng không hẳn là người ta sẽ đánh giá thật về cái sản phẩm mà người ta review.
Người ta sẽ review tốt cho sản phẩm đó.
Nên là nhiều khi cái review bây giờ thì.
Có lẽ là cũng không phải là tin được tất cả.
TikTok là một trong những nền tảng ngày càng phát triển nhiều tính năng và phiên bản thương mại.
Giúp cho các thương hiệu thuộc mọi quy mô đều có thể mua quảng cáo, theo dõi hiệu suất và mở rộng quy mô doanh thu.
Nhưng đó cũng sẽ là cơ hội cho những quảng cáo bẩn từ một bộ phận TikToker.
Và các sản phẩm có dịch vụ chất lượng kém len lỏi tiếp cận người tiêu dùng.
Các đối tượng mới nghĩ là có thể thu hút được các người xem.
Và với lượng view cao và từ đó thì bán được quảng cáo.
Tôi nghĩ là đây là cái hành vi.
Rất là phản cảm và vi phạm quy định của pháp luật cũng như thuần phong mỹ tục.
Và theo quy định của luật thì hiện nay thì đối với lại những hành vi này.
Thì các đối tượng có thể bị xử phạt vi phạm hành chính.
Về cái hành vi cung cấp các cái thông tin sai sự thật.
Đề nghị là các cơ quan chức năng, kể cả trung ương lẫn ở các tỉnh thành phố.
Thì nên vào cuộc mạnh mẽ hơn.
Mình hãy nêu cao cái trách nhiệm của nhà sản xuất, của nhà kinh doanh đối với người tiêu dùng.
Trước khi có những chế tài khắt khe hơn dành cho việc quảng cáo và mua bán hàng.
Trên các nền tảng mạng xã hội như TikTok thì người tiêu dùng cần có ý thức.
Tự bảo vệ quyền lợi của mình.
Vì vậy người dân hãy tìm hiểu kỹ càng để bảo vệ sức khỏe và tinh thần của mình.
Cũng như người thân tránh cảnh tiền mất tật mang.
Tiếp theo xin mời quý vị điểm qua một số tin tức kinh tế tiêu dùng đáng chú ý khác.
tiếp theo xin mời quý vị điểm qua một số tin tức kinh tế tiêu dùng đáng chú ý khác

Thành phố Đà Nẵng là địa phương có mức thưởng Tết Nguyên đán cao nhất.
Với mức thưởng là hơn 1 tỷ đồng.
Tiếp theo là Bình Dương với gần 900 triệu đồng.
Hà Nội ghi nhận mức thưởng bình quân của doanh nghiệp là 3,5 triệu đồng.
Đơn vị có mức thưởng cao nhất là 400 triệu đồng một người.
Và thấp nhất là 500.000 đồng một người.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, kết quả tổng hợp cho thấy.
Trong dịp Tết Nguyên đán 2023, người lao động được thưởng trung bình là 12,88 triệu đồng một người.
Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa đề xuất Bộ Giao thông Vận tải miễn đăng kiểm lần đầu.
Cho ô tô sản xuất, lắp ráp, nhập khẩu mới trong một năm từ năm sản xuất.
Cục này cho biết việc miễn kiểm định cho nhóm xe sản xuất, lắp ráp, nhập khẩu mới trong vòng một năm.
Giúp người dân lái xe, chủ xe giảm thời gian và chi phí.
Theo tính toán, mức tiền mà mỗi chủ phương tiện được giảm khi miễn kiểm định lần đầu.
Từ 250.
đến 570 đồng một xe, tương ứng với từng loại xe.
Thông tin từ một số chợ siêu thị trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ kéo dài thời gian bán hàng.
Phục vụ mua sắm Tết, hỗ trợ người tiêu dùng.
Cụ thể, chợ Bến Thành sẽ sáng đèn đến 24 giờ vào các ngày từ 18 đến 20 tháng 1.
Tương tự, chợ đầu mối Thủ Đức hỗ trợ thương nhân kinh doanh 24 trên 24 giờ.
từ ngày mười sáu đến ngày hai mươi một hai nghìn hai mươi ba
20 tháng 1 năm 2023, một số siêu thị sẽ bán hàng xuyên suốt dịp Tết, chỉ nghỉ ngày mùng 1 Tết.
Mở rộng khung giờ phục vụ từ 6 giờ sáng đến 23 giờ mỗi ngày để đảm bảo mọi khách hàng.
Đều có thể mua sắm Tết đầy đủ trong những ngày cuối năm.
Sáng nay ngày 28 tháng 12, do ảnh hưởng từ đợt không khí lạnh tăng cường.
Đã khiến cho nền nhiệt tại Lào Cai tiếp tục giảm thấp.
Đặc biệt là tại đỉnh Phan Xipang thì nhiệt độ xuống dưới mức âm 1 độ C.
Đã xuất hiện mưa tuyết dày nhuộm trắng đỉnh Phan Xipang.

Đây là lần đầu tiên mưa tuyết xuất hiện.
Trong năm nay và do đó thì khi nắm được thông tin xuất hiện mưa tuyết.
Rất nhiều du khách đang du lịch ở Lào Cai đã di chuyển lên Sapa.
Để chiêm ngưỡng hiện tượng thiên nhiên kỳ thú này.
Trận mưa tuyết bắt đầu từ khoảng 5 giờ sáng và kéo dài nhiều giờ.
Theo dự báo, nhiều khả năng mưa tuyết hoặc băng giá mạnh.
Tiếp tục xuất hiện trên đỉnh Phan Xipang và lan tỏa xuống các vùng thấp hơn.
Thưa quý vị, bánh cà là món ăn đặc sản của người dân Nghệ An.
cuối năm hai nghìn hai mươi
Làng Nam, xã Hưng Tân, huyện Hưng Nguyên.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An công nhận là làng nghề truyền thống.
Đã góp phần đảm bảo thương hiệu trên thị trường.
Người dân xã Hưng Tân cũng đầu tư thêm nhiều thiết bị máy móc.
Dây chuyền sản xuất để tăng sản lượng và chất lượng.
Vụ bánh cà Tết bắt đầu từ tháng 8 đến những ngày cuối cùng trong năm âm lịch.
Những ngày này thì công việc tuy tất bật.
Nhưng bù lại, bánh cả Tết mang lại cho nhiều hộ dân khoản thu nhập cả trăm triệu đồng.
Bà Nguyễn Thị Thuận ở xã Hưng Tân lúc nào cũng duy trì 5 đến 6 lao động để sản xuất.

Bánh gà được làm từ nguyên liệu chính gồm trứng gà do gia đình chăn nuôi.
Và gạo nếp cũng từ nguồn nguyên liệu do Hưng Tân sản xuất.
Là nghề của cha ông để lại.
Nên việc làm ra những mẻ bánh cà đạt tiêu chuẩn với bà Thuận.
Phải trải qua nhiều công đoạn, công phu.
Tất cả các nhiên liệu là đều là thực phẩm sạch.
Để làm được món bánh cà ngon thì đòi hỏi phải có kỹ thuật.
Từ cái chiên cho đến cái ngao bánh, cho đến cái đóng gói.
Các cái công đoạn mình đều phải làm cẩn thận, đảm bảo vệ sinh.
Đặc biệt cái bánh cà của Hưng Tân là không dùng hóa chất.
Cho nên là an toàn tuyệt đối.
Dùng bánh cà dùng cho trẻ em ăn dặm mọi lứa tuổi dùng đều tốt.
Bánh có hình tròn, nhỏ xinh như quả cà nên được đặt tên là bánh cà.
Bánh có màu vàng ươm, bắt mắt và hương vị giòn tan, béo bùi.
Để nghề không bị mai một theo thời gian.
Những năm qua, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An đã chú trọng phát triển các ngành nghề truyền thống.
Tuyên truyền, khuyến cáo bà con nhân dân làm chất lượng để xây dựng thương hiệu.
Toàn xã có 64 hộ làm bánh cà quanh năm.
Không chỉ phục vụ trong các dịp lễ Tết.
Giờ đây bánh cà đã trở thành một đặc sản được người dân ưa chuộng tin dùng.
Chính vì vậy mà người dân xã Hưng Tân đã ngày càng hoàn thiện hơn.
Về chất lượng sản phẩm cũng như là mẫu mã.
Để cho thương hiệu bánh cà Hưng Tân đứng vững trong lòng người tiêu dùng.
Gia đình chị Hồ Thị Hồng Ngọc là một trong những hộ làm nghề bánh cà lâu năm.
Trước đây nghề làm bánh cà chỉ sản xuất bằng phương pháp thủ công.
Nay gia đình chị đã đầu tư hơn 10 triệu đồng mua máy làm bánh.
Vừa giải phóng sức lao động, vừa nâng cao hiệu quả sản xuất.
hiện sản phẩm bánh cà hưng tân đang được trình

xuất phát chỉ là nghề phổ lúc nông nhàn
nhưng đến nay với nhiều hộ gia đình ở hưng tân
nghề này đã đem lại nguồn thi lực chính cho người dân
đây cũng là bài toán giải thích thời gian nhàn tỷ
Ở Hưng Tân, nghề này đã đem lại nguồn thu nhập chính cho người dân. Đây cũng là bài toán giải quyết thời gian nhàn rỗi và tận dụng nguồn lao động cũng như.
Nguyên liệu sẵn có của địa phương, nhằm tạo việc làm cho hàng trăm lao động.
Góp phần nâng cao đời sống cho nông dân.
Từng bước chuyển dịch mạnh mẽ cơ cấu kinh tế nông thôn. Sáng nay ngày
8 tháng mười hai, hội đồng xét xử của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã tuyên án phúc thẩm vụ án liên quan đến kháng cáo của bị cáo Trần Thanh Liêm.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương.
Cùng ba bị cáo khác trong vụ thao túng đất vàng.
Liên quan đến Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương, Tổng công ty 3 tháng 2.
Theo bản án phúc thẩm, tòa chấp nhận một phần kháng cáo.
Bị cáo Trần Thanh Liêm được giảm từ 7 năm tù còn 6 năm tù về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Trần Nguyên Vũ, cựu tổng giám đốc Tổng công ty 3 tháng 2.
Cũng được giảm một phần hình phạt từ tổng mức án 23 năm tù còn tổng mức án 21 năm tù.
Về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Hai bị cáo còn lại có kháng cáo là Lý Thanh Châu, cựu thành viên hội đồng thành viên.
Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty 3 tháng 2, án sơ thẩm 4 năm 6 tháng tù.
Và Đỗ Thị Thanh Thúy, cựu kế toán trưởng Tổng công ty 3 tháng 2.
Sơ thẩm phạt 30 tháng tù, bị bác kháng cáo. Lĩnh y án sơ thẩm về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vào khoảng 8 giờ sáng nay ngày 28 tháng 12 tại Hà Nội.
Công an tp hcm chủ trì phối hợp với Công an tp Hà Nội và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp phòng kiểm định xe cơ giới Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Sau khi cơ quan công an đọc lệnh khám xét, một số nhân viên giữ tài liệu đang vắng mặt.
Được triệu tập đến để tiến hành kiểm tra.
Các nhân viên đã được yêu cầu ngồi ổn định trong phòng để cơ quan điều tra phân loại.
Tiến hành khám xét theo trình tự và thủ tục quy định của pháp luật.
Bên cạnh nhiều chồng hồ sơ giấy tờ về quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức của phòng đăng kiểm xe cơ giới.
Các quy định về nhân sự, các quy định về thành lập tổ kiểm tra hoạt động đăng kiểm.
Lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ của Bộ Công an cũng đã phối hợp kiểm tra các máy tính chung của phòng.
Có chứa dữ liệu hình ảnh về các trạm đăng kiểm.
Các máy tính cá nhân có dữ liệu điện tử để phục vụ công tác điều tra.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Công an Tp Hcm đã chỉ đạo xác lập 5 chuyên án.
Để đấu tranh làm rõ các hành vi sai phạm tiêu cực trong quá trình cấp giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường, phương tiện giao thông cơ giới đường bộ cho hơn 70 phương tiện.
Tại 12 trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tp hcm và các tỉnh Long An, Tiền Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp, Bến Tre.
Đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 37 đối tượng để điều tra về các hành vi.
Môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Đồng thời tiếp tục mở rộng khám xét tại phòng kiểm định xe cơ giới, Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và triệu tập các đối tượng có liên quan để củng cố chứng cứ, mở rộng truy xét, làm rõ toàn bộ hành vi sai phạm.
Theo ban chuyên án, để có tiền chia cho các nhân viên hàng tuần và làm quỹ hoạt động của trung tâm.
Giám đốc các trung tâm đăng kiểm có vi phạm đã chỉ đạo nhân viên trong quá trình kiểm định chất lượng.
Và đo tiêu chuẩn khí thải bảo vệ môi trường đã cố ý bỏ qua các lỗi trong công đoạn kiểm tra thủ công.
Cho thuê các phụ tùng thay thế các phụ tùng không đảm bảo tiêu chuẩn.
Sử dụng phần mềm can thiệp vào hệ thống đăng kiểm để thay đổi thông số kiểm định khí thải.
Theo đó, các trung tâm đăng kiểm đã cố ý bỏ qua lỗi vi phạm của hơn 70.000 phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Thu lợi bất chính hơn 10 tỷ đồng.
Hành vi của các đối tượng trong vụ án trên là đặc biệt nghiêm trọng, ảnh hưởng đến việc giám sát số lượng, chất lượng phương tiện, về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường, trực tiếp xâm hại đến hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Xâm phạm đến trật tự quản lý xã hội, gây thiệt hại cho tài sản của người dân, gây dư luận xấu.
Nguy cơ gây mất an toàn cho người điều khiển phương tiện và người tham gia giao thông trên cả nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Đức Thuận, nguyên kế toán phòng giáo dục và đào tạo huyện Tây Giang về tội nhận hối lộ.
Nguyễn Văn Quốc, giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn một thành viên Nông Trí Phát và Nguyễn Thị Thanh Thủy.
Giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn tin học viễn thông Việt Com cùng về tội đưa hối lộ.
Theo đó, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tây Giang được giao làm chủ đầu tư.
Thực hiện 4 gói thầu mua sắm trang thiết bị dạy và học.
Trong quá trình tổ chức đấu thầu, Quốc và Thủy đã thỏa thuận và chi hơn 1,5 tỷ đồng hối lộ cho Nguyễn Đức Thuận để được trúng thầu.
Quá trình thực hiện, Thuận và Thủy đã cố tình vi phạm pháp luật, thực hiện các hành vi gian lận về đấu thầu.
Nhằm tạo điều kiện cho Nguyễn Văn Quốc trúng bốn gói thầu với tổng giá trị hơn 9,9 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Cơ quan công an vừa thông tin vụ cháy nổ tại cửa hàng sửa chữa xe máy ở số 176 phố Hoàng Công Chất.
Phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội, làm ba người bị bỏng là do sử dụng bếp ga để ăn lẩu.
Vào khoảng 19 h ngày 27 tháng 12, nhận được tin báo cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hà Nội.
Đã nhanh chóng đến hiện trường triển khai đội hình chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đến khoảng 20 h 30 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Thiệt hại ban đầu xác định có ba người bị thương được đưa đi cấp cứu tại Viện Bỏng Quốc gia.
Gồm ba thanh niên đều quê ở huyện Tân Yên, Bắc Giang.